Sau khi tiêm vaccine COVID-19, có khả năng xuất hiện một số triệu chứng thông thường như sốt, mệt mỏi, đau đầu, buồn nôn, ớn lạnh, đau cơ, đau khớp, tăng cảm giác đau, ngứa, sưng, đa phần sẽ thuyên giảm và khỏi hoàn toàn sau khoảng vài ngày, không để lại di chứng.
Tuy nhiên, trong trường hợp xuất hiện các biểu hiện như sốt trên 38 độ 5, đau đầu, nhức mỏi cơ toàn thân hoặc tại chỗ tiêm có dấu hiệu sưng đỏ, cánh tay được tiêm vaccine bị đau nhức thì có thể sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt.
Phó giáo sư tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Hữu Đức, nguyên giảng viên trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, bên cạnh paracetamol, aspirin cũng là một loại thuốc giảm đau hạ nhiệt tốt nhưng lại gây ra nhiều tác dụng phụ, đặc biệt gây tổn hại niêm mạc dạ dày, tá tràng và tăng nguy cơ xuất huyết.
Phụ nữ có thai và trẻ em không nên dùng aspirin.
Với paracetamol không phải hoàn toàn vô hại, dùng quá liều có thể hại gan. Trong thực tế đã ghi nhận nhiều trường hợp bị ngộ độc paracetamol phải nhập viện và có không ít trường hợp nguy kịch.
Theo đó, người dân có thể sử dụng các thuốc có chứa hoạt chất acetaminophen, thường được biết đến với tên gọi paracetamol, ở liều 500 mg, 3 lần uống một ngày và việc sử dụng thuốc này phần lớn là an toàn ngay cả với trường hợp phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, người suy chức năng gan và thận nặng cần được tư vấn của bác sĩ.
Các chuyên gia khuyến cáo, bên cạnh việc dùng thuốc hạ sốt, khi nhiệt độ cơ thể tăng, mọi người nên uống nhiều nước.
Các sản phẩm bù điện giải như Oresol, cởi bớt quần áo, chườm mát, đồng thời nếu cơ thể có phản ứng bất thường, cần thông báo cho bác sĩ và đến cơ sở y tế để kịp thời xử lý.